Mặt cơ quan chức năng, các đối tượng sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt. Vụ giao dịch hoàn toàn khép kín, có phân công nhiệm vụ cụ thể đối với từng đối tượng và thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng, thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa. Người bán và người mua không hề biết thông tin và mặt của nhau. Ngày 12 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại địa bàn tỉnh Tuyên Quang và một số tỉnh thành trong cả nước, khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an toàn tỉnh đã mở nhiều đợt tấn công phòng chống tội phạm, góp phần kéo giảm các loại tội phạm, đặc biệt đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Tháng 12 năm 2023, qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Hải, sinh năm 1994, trú tại tổ 2, phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đỗ Văn Hải, phát hiện thu giữ 515,34 gram cần sa.
Qua đấu tranh xác minh, xác định tính chất phức tạp của vụ án cùng với nhiều thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt của các đối tượng phạm tội, Công an thành phố Tuyên Quang đã tham mưu lãnh đạo công an tỉnh xác lập chuyên án truy xét, huy động tối đa lực lượng, phương tiện, quyết tâm truy quét tội phạm về ma túy trên địa bàn.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, Công an thành phố Tuyên Quang phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ Công an tỉnh Tuyên Quang và các đơn vị chức năng Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương xác định danh tính của nhóm đối tượng buôn bán ma túy.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Việc giao dịch hoàn toàn khép kín, có phân công nhiệm vụ cụ thể đối với từng đối tượng và thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng, thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Người bán và người mua không hề biết thông tin và mặt của nhau.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 12 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy qua dịch vụ chuyển phát nhanh để bán cho các đối tượng mua ma túy ở các địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Bắc Ninh, Yên Bái, Phú Thọ, Thanh Hóa, Nghệ An, Hưng Yên, Lâm Đồng, Khánh Hòa, Lạng Sơn, Lào Cai, Quảng Nam, Gia Lai, Hải Dương, Hải Phòng, Hà Tĩnh, Bình Thuận, Đồng Tháp.
Tang vật thu giữ trên 10 kg ma túy các loại.
Trong đó có hơn 1 kg ketamin, 3,3 kg ma túy tổng hợp, 83 ống tinh dầu cần sa, trên 5 kg cần sa, 104 sản phẩm thuốc lá điện tử chứa ma túy.
99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy, gần 100 gói nước vui, 25,28 gam cocaine và trên 1,2 tỷ đồng.
Hiện chuyên án vẫn tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Mới đây, tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tiếp nhận 15 công dân Việt Nam bị lừa, cưỡng bức lao động tại Campuchia do lực lượng chức năng phía Campuchia trao trả.
Các công nhân này đều ở các tỉnh phía Bắc.
Tuổi đời từ 18 đến 30 tuổi.
Trong số 15 người, có người có hộ chiếu, số còn lại không có giấy tờ tùy thân.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài nhanh chóng xác minh, làm các thủ tục theo đúng pháp luật để cho các công dân trở về địa phương.
Được biết, thực hiện công tác bảo hộ công dân Việt Nam, trong các ngày từ mùng 8 đến 11 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã làm việc với Tổng cục Di trú.
Bộ Nội vụ Campuchia tiến hành phỏng vấn, xác minh thông tin đối với 15 trường hợp công dân Việt Nam đang bị tạm giữ tại trung tâm câu lưu thuộc Tổng cục Di trú Campuchia.
Đại diện Đại sứ quán đã trao đổi, đề nghị phía cơ quan chức năng Campuchia đảm bảo điều kiện sinh hoạt, nhanh chóng phối hợp hoàn tất các thủ tục, hỗ trợ đưa các trường hợp này trở về Việt Nam.
Theo đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia, thời gian gần đây, nhất là sau Tết Nguyên đán 2024, số lượng công dân Việt Nam bị lôi kéo, dụ dỗ xuất cảnh sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao có chiều hướng gia tăng.
Do đó, các địa phương cần tăng cường tuyên truyền, tổ chức công tác xác minh, điều tra và có biện pháp xử lý các cá nhân, tổ chức trong nước thông qua mạng xã hội, lôi kéo, dụ dỗ công dân Việt Nam sang lao động bất hợp pháp ở các casino trá hình, lừa đảo trực tuyến tại Campuchia.
Ngày 12 tháng 3 năm 2024, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Phan Đình Sang, sinh năm 1967, trú tại xã Hương Long, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, về tội làm, tàng trữ, phát tán thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Từ năm 2016 đến năm 2023, Phan Đình Sang đã tạo lập, quản lý sử dụng 5 tài khoản mạng xã hội Facebook để tham gia các hội nhóm phản động chống đối trên.
Gian mạng. Trong thời gian sinh sống lao động tại Lào, do có tư tưởng bất mãn với chế độ, đối tượng đã đăng tải, phát tán, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh, video có nội dung tuyên truyền xuyên tạc lịch sử, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Phan Đình Sang có quan hệ với một số đối tượng phản động, chống đối trong và ngoài nước, trong đó có Đường Văn Thái sinh năm 1982, trú tại Thụy Lâm, Đông Anh, Hà Nội, đã bị Công an tỉnh Hà Tĩnh bắt giữ vào ngày 14 tháng 4 năm 2023.
Năm 1995, Phan Đình Sang từng bị Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên phạt 4 năm tù giam về hành vi tham ô tài sản tại Ngân hàng Nông nghiệp.

Điểm đến lý tưởng cho những người ưa thích du lịch mạo hiểm. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.